Gần 500 triệu đồng, 110 xe mô tô cùng nhiều tăng vật liên quan đã bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai thu giữ khi triệt phá sòng bạc quy mô lớn với hàng trăm đối tượng tham gia ở một khu vườn tràm tại thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Đến sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Long Thành tiếp tục phân loại lấy lời khai 56 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó vào khoảng 15 giờ ngày 23 tháng 3, lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát cơ động và công an huyện Long Thành đã triệt phá tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà và lắc tài xỉu tại vườn tràm thuộc khu Kim Sơn, thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.